Ngày 16 tháng 5, đoàn công tác của Ủy ban Quốc gia đã kiểm tra công tác phòng chống HIVS và tệ nạn ma túy mại dâm tại tỉnh Bình Dương.
Đoàn công tác do ông Hoàng Vĩnh Bảo, Thứ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông, Ủy viên Ủy ban Quốc gia phòng chống AIDS và phòng chống tệ nạn ma túy mại dâm làm trưởng đoàn.
Làm việc với đoàn công tác, ông Đặng Minh Hưng, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Dương đã báo cáo về tình hình phòng chống AIDS.
Và tệ nạn ma túy mại dâm tại địa phương trong năm 2018 và quý 1 năm 2019.
Theo đó, hiện nay tình hình tội phạm ma túy diễn biến phức tạp và tăng cả về quy mô và tính chất với phương thức thủ đoạn ngày càng tinh vi, xảo quyệt và manh động.
Trang bị vũ khí quân dụng sẵn sàng chống trả.
Trong năm 2018 và quý 1 2019, số vụ phạm pháp về ma túy bị phát hiện là 741 vụ, tăng 202 vụ, tương ứng 37.
Riêng trong đợt cao điểm phòng chống ma túy tháng 6 năm 2018, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã phát hiện bắt giữ 66 vụ.
Đối tượng mua bán, vận chuyển, tàng trữ và sử dụng trái phép chất ma túy.
Bên cạnh đó, tình hình mại dâm trên địa bàn cũng diễn biến phức tạp. Tuy nhiên, số vụ mại dâm bị triệt phá đã giảm 11 vụ so với cùng kỳ.
Lắng nghe báo cáo của đại diện lãnh đạo Ủy ban Nhân dân, Thứ trưởng Bộ Thông tin Truyền thông Hoàng Vĩnh Bảo nhấn mạnh.
Bình Dương cần lưu tâm phương thức truyền thông về cách phòng chống ma túy, mại dâm tại địa phương sao cho phù hợp để đạt hiệu quả cao trong thời gian tới.